Cụ thể, khi phát hiện con trai ruột của người đang nợ mình điều khiển xe máy tham gia giao thông.
Cả hai đã chặn xe ép người này viết giấy nợ 800 triệu đồng, đồng thời cưỡng đoạt chiếc xe của bị hại.
Chưa hết, liên tục sau đó cả hai đối tượng đã khủng bố tinh thần của cả nhà bị hại.
Bằng cách là ném sơn vào nhà, dọa giết người, đâm xe hay là đâm kim tiêm có máu nhiễm HIV.
Hai đối tượng là Nguyễn Gia Thuận và Nguyễn Hữu Nghĩa vừa bị công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào ngày 8 tháng 8, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng mặc trang phục giả danh công an nhân dân.
Thu giữ nhiều trang phục liên quan đến ngành công an, còng số 8, dùi cui nhựa, gậy ba khúc, 4 điện thoại di động.
Một thẻ của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vệ sĩ mang tên là Nguyễn Gia Thuận cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Cùng nhau mặc những trang phục và cầm theo các công cụ nêu trên để thực hiện hành vi đón các phương tiện đang lưu thông trên các tuyến đường.
Thuộc khu vực huyện Hòa Thành và thành phố Tây Ninh rồi chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Tại Hà Nội, Công an quận Hoàng Mai vừa tiến hành bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Theo điều tra ban đầu, thủ đoạn của các đối tượng là dình những người lái xe máy đi nhầm vào đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Sau đó đuổi theo, dọa nạt rằng có cảnh sát giao thông chặn ở phía trước, sẽ phạt mỗi người từ 3 đến 5 triệu đồng vì đi sai đường.
Khi người lái xe máy sợ bị phạt, các đối tượng dẫn đường khác cho lái xe hoặc là vờ giúp đỡ bê xe qua lan can an toàn của cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ để đi hướng khác.
Khi đi được một đoạn, các đối tượng sẽ dở thủ đoạn là dọa nạt, đòi mỗi lái xe đưa từ 100.000 đồng cho đến 200.000 đồng cho khoản phí giúp đỡ.
Nếu như nạn nhân từ chối đưa tiền, các đối tượng sẽ kéo đến dọa nạt, gây sức ép.
Công an quận Hoàng Mai đề nghị người dân là nạn nhân của các đối tượng.
hãy cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra theo các số điện thoại chín trăm tám mươi chín năm trăm ba mươi sáu mười hoặc tám trăm tám mươi sáu năm trăm sáu mươi tám tám trăm chín mươi tám